Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hải Dương, chỉ số sử dụng lao động tháng 3 tăng cao nhất trong quý 1, tăng 3,3% so với cùng kỳ năm trước.
3 tháng đầu năm, chỉ số sử dụng lao động của tỉnh cũng tăng 1,5% so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân là do 3 tháng đầu năm, doanh nghiệp của tỉnh Hải Dương đã khôi phục sản xuất kinh doanh nhanh.
Thị trường tiêu thụ mở rộng, nhiều doanh nghiệp thay vì giảm, giãn giờ làm đã cho tăng ca giúp người lao động tăng thu nhập.
Chỉ số sử dụng lao động trong các lĩnh vực cần nhiều lao động như dệt may, da giày, điện, điện tử tăng cao.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương đang phối hợp với các doanh nghiệp thu thập thông tin.
Nhu cầu tuyển dụng lao động để kết nối, hỗ trợ tìm kiếm việc làm cho lao động trên địa bàn tỉnh.
Nhất là các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam vừa tổ chức hội nghị phát động tháng hành động vì hợp tác xã của hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam năm 2024.
Với chủ đề Vì sự phát triển bền vững của hợp tác xã.
Đây là năm đầu tiên hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam tổ chức tháng hành động vì hợp tác xã.
Chương trình bao gồm một chuỗi hơn 22 sự kiện diễn ra trên cả nước, cao điểm từ ngày 29 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4.
Được triển khai với các thông điệp hợp tác xã ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển kinh tế xã hội.
Liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị gắn với sản phẩm chủ lực quốc gia, vùng, địa phương.
Đổi mới hợp tác, phát triển và nâng cao hiệu quả hoạt động của hợp tác xã.
Thưa quý vị, thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Hà Nam đã tích cực phối hợp với các địa phương, đơn vị.
Liên quan để giả soát các đối tượng có nhu cầu đủ điều kiện để giải ngân.
Đây là chính sách mới rất nhân văn, nhân đạo nhằm giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù ổn định cuộc sống.
Hòa nhập với cộng đồng.
Với nguồn vốn được vay 100 triệu đồng là mức tối đa theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với cá nhân là người chấp hành xong án phạt tù.
Vợ chồng chị Thắm đã quyết định đầu tư thêm vào cửa hàng tạp hóa để mở rộng kinh doanh. Trước lúc anh ấy đi thì cũng ở nhà cũng đã buôn bán rồi. Thì nhưng mà nói chung là cái số vốn này thì nói chung là chỉ mở thì cũng nhỏ thôi, được nhà nước hỗ trợ thì.
Để triển khai có hiệu quả, minh bạch, đúng pháp luật.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Hà Nam đã phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Trong tỉnh ra soát danh sách đối tượng đủ điều kiện vay vốn để giải ngân.
Nhờ vậy, đến nay tỉnh đã giải quyết cho 50 cá nhân với số tiền là 4 tỷ 650 triệu đồng.
Vốn vay và thu hồi nợ, bảo đảm chương trình được thực hiện đúng mục đích, đúng đối tượng và đạt hiệu quả.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ 3 đối tượng mua bán và tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy với số lượng lớn, thu giữ 148 viên hồng phiến và hơn 6,5 kg ma túy đá.
Công an huyện Hà Trung đã bắt quả tang Phan Thanh Hiệp đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cho một số đối tượng trên địa bàn xã Hà Tiến, thu giữ tại chỗ 148 viên hồng phiến và một túi ma túy đá.
Mở rộng điều tra, công an huyện Hà Trung tiếp tục bắt giữ Mai Thế Anh ở thị xã Bỉm Sơn.
Và Phạm Quang Dũng ở thành phố Ninh Bình đang thuê trọ ở thị xã Bỉm Sơn.
Thu giữ khoảng 6,5 kg ma túy đá tổng hợp.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Cuối bản tin như thường lệ sẽ là thông tin thời tiết tại một số địa phương.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.